Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử trực tuyến ba bị cáo gồm Đặng Xuân Hạnh.
Chú tại quận Ngũ Hành Sơn, Võ Lê Hải và Dương Văn Thanh cùng chú tại quận Sơn Trà.
Về hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo có trạng, Hạnh giữ vai trò chủ mưu cầm đầu và lấy vỏ bọc là chủ quán cà phê.
Để dễ dàng thực hiện việc mua bán ma túy.
Vào chiều ngày 18 tháng 8 năm 2022, các mũi trinh sát ập vào nhà của Hạnh.
Bắt quả tang Hải và Thanh cùng hai đối tượng khác đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ 300 gam ma túy đá, một khẩu súng ruro và 35 viên đạn đầu trì.
Nhiều vật chứng dùng để phân chia và sử dụng ma túy.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đặng Xuân Hạnh 28 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Võ Lê Hải, Dương Văn Thanh cùng mức án 8 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Điều khiển xe máy không bằng lái và dương tính với ma túy.
Nguyễn Văn Kiên, chú tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định xử phạt với số tiền là 8 triệu 500 ngàn đồng.
Vào tối ngày 12 tháng 11 trên tỉnh lộ 8 đoạn qua thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga.
Tổ công tác đã tiến hành dừng xe mô tô do Kiên điều khiển, phát hiện Kiên không có giấy phép lái xe.
Lúc này nhận thấy Kiên có nhiều biểu hiện nghi vấn liên quan đến sử dụng chất ma túy.
Nên tổ công tác đã đưa Kiên đến trung tâm y tế huyện Cư Mờ Ga để test nhanh và cho kết quả dương tính với chất ma túy.
Vào tối ngày 3 tháng 12, cơ quan chức năng phường 25 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang phối hợp với các đơn vị liên quan xác minh và làm rõ đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội.
Ghi lại cảnh người đàn ông đi cùng với một người phụ nữ lao vào hành hung một người phụ nữ khác dưới sảnh ở một tòa nhà.
Qua tìm hiểu, vụ việc xảy ra tại một trung cư thuộc phường 25 quận Bình Thạnh.
Theo đoạn clip vào khoảng 11 h 30 phút ngày 19 tháng 11, ngay khi hai phụ nữ khoảng 30 tuổi bước ra khỏi thang máy.
Thì lập tức một người đàn ông và một người phụ nữ lao đến áp sát.
Ngay sau đó cả hai liên tục dùng tay và chân đánh vào người mặc áo vàng, mặc cho người này không thể phản kháng.
Lực lượng chức năng phường 25 đã nắm vụ việc và đang vào cuộc làm rõ.
Một cá nhân có liên quan đến vụ khủng bố ở huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị chính quyền đưa ra kiểm điểm trước buôn làng.
Tại buổi họp dân ở hai buôn Ea Nao A và Ea Nao B, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các già làng, trưởng buôn, cán bộ xã và công an các cấp đã đưa Y Lý Hê Ban chú ở buôn Ea Nao A ra kiểm tra trước buôn làng.
Đây thì Y Lý Eban đã tự thú nhận những sai trái của mình, nghe theo lời lôi kéo, xúi giục của các đối tượng Phun Rô.
Tuy nhiên, đến ngày 11 tháng 6.
Năm 2023, Y Lý Ban đã kịp thời nhận ra sai trái và không trực tiếp tham gia nhóm đối tượng gây ra vụ khủng bố ở huyện Chư Quynh.
Cũng tại đây thì các đại diện ban ngành đã thông báo về tình hình phản động Phun Rô lưu vong.
Cùng các thế lực thù địch ở bên ngoài vẫn tung tin xuyên tạc, kích động chống phá Đảng, nhà nước, âm mưu chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân.
Đề nghị đồng bào ở các buôn làng cần tiếp tục nâng cao cảnh giác để cùng cán bộ các cấp vô hiệu hóa.
Phòng chống những âm mưu phá rối, góp phần bảo vệ sự bình yên cho các buôn làng Tây Nguyên.
Công an quận Bình Thạnh đang tập trung xác minh video clip ghi lại cảnh cặp đôi nam nữ túm tóc kéo lê và hành hung một cô gái tại sảnh chung cư ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 3 tháng 12, mạng xã hội lan truyền video clip về cảnh hành hung cô gái xảy ra tại sảnh chung cư nơi đông người.
Bước đầu xác định vụ việc xảy ra vào khoảng 11 h 30 phút ngày 19.
Tháng 11 tại khu trung cư ở quận Bình Thạnh. Video clip ghi lại hình ảnh hai phụ nữ vừa bước ra từ thang máy trung cư.
Thì bị một nhóm người ngồi đợi sẵn ở sảnh xông tới hành hung.
Trong nhóm người này thì chủ yếu là cặp nam nữ lao vào hành hung cô gái mặc áo thun màu vàng.
Khi clip được chia sẻ, nhiều ý kiến bất bình, bức xúc về thái độ và cách hành xử của đôi nam nữ với cô gái mặc áo vàng.
Lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân, đối tượng Ngô Thị Bích Liễu, 37 tuổi.
Trú tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi tạm giữ để điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn gian dối rủ một người đàn ông hợp tác mua đất chung, sau khi nhận gần 1 tỷ đồng của người đàn ông trên mua đất.
Liễu đã không đứng tên quyền sử dụng đất mà để lái xe của mình đứng tên và chỉ đạo lái xe thế chấp ngân hàng vay số tiền trên 1 tỷ đồng.
Số tiền vay được Liễu đã chiếm đoạt.
Ngoài ra, Ngô Thị Bích Liễu còn chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân với thủ đoạn mua đất chung.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị cá nhân tổ chức nào là bị hại của Liễu thì liên hệ phối hợp để giải quyết.
Thưa quý vị, vừa qua Bộ Tư lệnh.
Cảnh sát cơ động đã phối hợp với Hội Cựu chiến binh.
Trường Đại học Y Hà Nội tổ chức thăm khám bệnh và trao tặng quà cho người dân tại huyện Yên Thế của tỉnh Bắc Giang.
Đoàn y bác sĩ đã thăm khám cho hơn 1.000 thương bệnh binh, cựu chiến binh và gia đình chính sách trên địa bàn.
Cùng với đó cũng đã trao tặng 20 phần quà cho các thân nhân gia đình chính sách và hộ nghèo.
Qua đó tăng cường mối quan hệ đoàn kết quân dân trong các hoạt động toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời giáo dục cho toàn thể cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động về truyền thống đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn. Mới đây tại nghị trường Quốc hội, câu chuyện dạy thêm học thêm lại một lần nữa nóng hơn bao giờ hết. Đã có ý kiến đề xuất đưa dạy thêm vào ngành nghề kinh doanh có điều kiện lại một lần nữa được đưa ra bàn luận. Trước đây thì chúng ta đã có những quy định về việc kiểm soát việc dạy thêm học thêm, nhưng nó chỉ nằm trong khuôn khổ của nhà trường.
Còn tổ chức dạy thêm bên ngoài đang thiếu cơ sở pháp lý để điều tiết cũng như là giám sát ạ.
Vâng ạ, nhiều ý kiến chuyên gia đã cho rằng là đã đến lúc cần phải đưa dạy thêm vào một cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Bởi đây là một trong những giải pháp quan trọng để làm lành mạnh hóa hoạt động này.
Cụ thể như thế nào, quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây.
Chủ tọa phiên họp. Để trả lại sự trong sạch cho môi trường dạy thêm học thêm thì tôi kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cần nhanh chóng, khẩn trương sửa đổi các quy định.
Liên quan đến việc quản lý hiệu quả, sâu sát, thiết thực và hài hòa lợi ích của học sinh, phụ huynh và giáo viên.
Thì chúng tôi cũng đã từng gửi các văn bản số 1534 gửi cho Ủy ban kinh tế Quốc hội và Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Và văn bản số 2026 gửi Thủ tướng Chính phủ vào năm 20.
Đề nghị bổ sung cái việc dạy thêm, học thêm vào danh mục các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Nhưng mà cũng không rõ lý do tại sao trong quá trình từ năm 20 21 thì việc này cũng đã không được chấp thuận.
Việc dạy thêm học thêm được quy định tại thông tư 17 của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Quy định về dạy thêm, học thêm.
Song có nhiều điều đã hết hiệu lực.
Nhiều chuyên gia cho biết đây chính là nguyên nhân khiến cho tình trạng dạy thêm học thêm đang tồn tại nhiều bất cập.
Bởi không có một hành lang pháp lý rõ ràng.
Việc dạy thêm và học thêm nó là một cái nhu cầu thực tế và nó đang diễn ra một cách khá là lộn xộn.
Tại đây tại sao?
Bởi vì là nó nguyên nhân, một phần nguyên nhân chính nó đến từ cái việc đó là thông tư 17 Bộ Giáo dục và Đào tạo.
thì cái thông tư mười bảy là thông tư duy nhất hiện nay mà quy định đến việc dạy thêm học thêm
Nhưng mà thông tư này đã được ban hành từ năm 2012.
Nhưng mà sau đó đã phải bãi bỏ đến 8 điều liên quan đến việc là quy định điều kiện cơ sở vật chất.
Điều kiện quy trình thủ tục giấy phép và yêu cầu của giáo viên tham gia dạy thêm là gì.
Thì 8 trên 20 điều đã bị bãi bỏ khi mà luật đầu tư sửa đổi.
Chính vì thế mà cái hành lang pháp lý này nó bị thiếu.
Và lỏng lẻo, thiếu cái sự chặt chẽ và chúng ta chưa có những chế tài.
Và chính vì cái việc mà việc dạy thêm học thêm nó chưa đưa vào ngành nghề kinh doanh điều kiện.
Nó chưa đưa vào luật, nó đã làm cho cái việc mà thiếu đi cái sức nặng của về mặt pháp luật để mà quản lý cái ngành nghề này.
Nhiều chuyên gia cũng đồng tình cần sớm có quy định rõ ràng cho việc dạy thêm, học thêm.
Tuy nhiên, cùng với đó, cần có những quy định chặt chẽ hơn để giải quyết được câu chuyện học thêm, dạy thêm.
Gây tốn kém cho phụ huynh, sự quá tải cho học sinh.
Và cả tình trạng giáo viên ép học sinh học thêm, các nhà trường tổ chức dạy thêm với hình thức tự nguyện ép buộc.
Đôi khi là vì bệnh thành tích, vì một cái danh hão nào đó thì phụ huynh, chính phụ huynh ép con mình học.
Con nó không có nhu cầu học, thậm chí con không có cảm thấy mình không có đủ điều kiện để mà có thể trở thành, đúng không?
Mà học sinh giỏi chiếm giải này giải kia, nhưng mà bản thân phụ huynh là cứ thích.
Thế là phụ huynh cũng tạo lên một cái làn sóng đi học thêm.
Rồi một số thầy cô cũng có thể.
Là vì lý do về thu nhập, về kinh tế, đúng không?
Mà cũng có những cái hành vi không chuẩn của nhà giáo.
Thì tất cả các cái quy định cũng như là luật làm sao để ngăn chặn được những cái tiêu cực.
Thực tế hiện nay, thi cử vẫn còn là nặng nề.
Bệnh thành tích của các nhà trường vẫn chưa được giải quyết.
Trong khi đó, nhiều trường học, giáo viên vẫn muốn tăng thêm thu nhập hàng tháng.
Có thể nói, đây là những nguyên nhân cơ bản dẫn đến tình trạng dạy thêm, học thêm tiếp diễn.
Không thể thuyên giảm được.
Một giải pháp căn cơ cho tình trạng dạy thêm, học thêm.
Có lẽ đang được rất nhiều phụ huynh chờ đợi từ các cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, những ngày qua Hà Nội và các tỉnh miền Bắc đang trải qua một đợt ô nhiễm không khí nghiêm trọng kéo dài.
Ảnh hưởng rất xấu tới sức khỏe của người dân.
Cụ thể, đợt ô nhiễm không khí nghiêm trọng ở Hà Nội bắt đầu từ ngày 22 tháng 11, kéo dài đến hôm nay và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Mới đây, theo một kết quả điều tra.
Hà Nội cũng được xem là một trong số những thành phố ô nhiễm nhất thế giới.
Theo một báo cáo thì khoảng tầm 3,5 triệu người dân thủ đô bị ảnh hưởng bởi mức bụi gấp 5 lần tiêu chuẩn của WHO.
Vậy cần có những giải pháp cấp bách và lâu dài như thế nào để giảm thiểu tình trạng ô nhiễm không khí?
Ngay sau đây sẽ là những phân tích của tiến sĩ Hoàng Dương Tùng, Chủ tịch mạng lưới không khí sạch Việt Nam.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Để khắc phục tình trạng ô nhiễm.
Cục Kiểm soát ô nhiễm môi trường, Bộ Tài nguyên Môi trường đề nghị các sở tài nguyên môi trường khẩn trương chỉ đạo, tăng cường tần suất quan trắc.
Công bố kết quả quan trắc chất lượng môi trường không khí trên cổng thông tin điện tử và phương tiện truyền thông của tỉnh, thành phố.
Khuyến cáo người dân áp dụng ngay các giải pháp bảo vệ sức khỏe.
Đặc biệt với nhóm đối tượng có hoạt động ngoài trời vào 5 giờ đến 7 giờ sáng và 14 giờ đến 19 giờ tối.
Vâng, có thể thấy là các nhà khoa học thì đã chỉ ra rằng 1/3 cái lượng mà bụi mịn PM2.5 ấy.
Thì do cái nguồn tại chỗ tại thành phố Hà Nội, và trong đó thì nguyên nhân chính là các cái phát thải từ các cái phương tiện giao thông.
Thì tiến sĩ có chia sẻ gì về điều này ạ?
Có thể thấy rằng là cái nguồn giao thông ấy, đấy là cũng là một cái nguồn đóng góp rất lớn.
Ở trong cho cái ô nhiễm không khí Hà Nội.
Đấy là từ khoảng từ 4 đến 6 triệu, 5 6 triệu cái xe máy.
Mà cái đặc điểm của cái xe máy ở Việt Nam tức là chúng ta không kiểm soát khí thải.
Thành ra nó cũ bao nhiêu cũng chạy được, lâu bao nhiêu cũng chạy được và có khói đen xì thì cũng có thể chạy được.
Nghĩa là gì? Chúng ta chưa kiểm soát.
Thứ hai nữa là một số các phương tiện lớn, các ô tô.
Khoảng 700-800 ngàn cái ô tô chạy thì nó cũng sinh ra những cái một số bụi mịn nhất định.
Thế thành ra chúng tôi thấy rằng là các với số lượng phương tiện cá nhân như vậy.
Thì rõ ràng là cái nguồn ô tô và xe máy là một trong những nguồn đóng góp chính của cái phát thải ô nhiễm không khí của tại Hà Nội.
Ô nhiễm không khí hiện nay đã thực sự trở thành vấn đề nóng.
Và cần thiết phải cải thiện môi trường không khí để cải thiện sức khỏe cho người dân.
Theo tiến sĩ Hoàng Dương Tùng.
Thì về các cái giải pháp cũng như là công nghệ rồi các cái nguồn lực dành cho cái vấn đề mà cải thiện cái tình trạng ô nhiễm không khí.
Thì chúng ta phải có cái biện pháp cấp bách ra sao?
Là hiện nay thì có rất nhiều những cái cơ chế để mà có thể hỗ trợ.
Ví dụ như là vay vốn này, rồi tín dụng xanh này, thế rồi carbon này, thị trường carbon, tất cả những cái chuyện như thế.
Nếu mà anh mà làm tốt, anh mà có đầu tư vào công nghệ.
Đấy, anh vào đầu tư vào những cái gọi là sản phẩm xanh.
Thì anh có rất là nhiều cái cơ hội, kể cả trong cái chuyện là tiếp cận thị trường.
Tôi nghĩ rằng là những cái nguồn lực để cho giảm thiểu ô nhiễm hiện nay thì có rất nhiều.
Từ các cái công nghệ này, từ các cái tài chính này, rồi các sự phối hợp hợp tác này.
Và nhất là bây giờ thì Việt Nam thì đang rất quyết tâm trong cái chuyện.
Net Zero vào năm 20.
Thành ra là chính phủ Việt Nam cũng rất là ưu tiên.
Cho cái vấn đề giảm thiểu ô nhiễm, rồi giảm thiểu các cái biến đổi, tác động của biến đổi khí hậu.
Thế thì những cái chuyện như thế thì tôi nghĩ là vừa cứng, vừa quyền nguồn lực cứng vừa nguồn lực mềm đều có.
Bây giờ nó là cái sự quyết tâm của các cái, thứ nhất là của các doanh nghiệp.
Cái thứ hai nữa.
Là của các cái cấp.
Các ngành.
Trong thời gian chờ đợi các nhà quản lý đưa ra những cái biện pháp để cải thiện.
Giảm thiểu cái tình trạng ô nhiễm không khí.
Thì người dân cần phải có những biện pháp gì để đảm bảo sức khỏe cho chính bản thân?
Cũng như là chung tay để bảo vệ môi trường.
Khi mà nhìn thấy ô nhiễm như vậy thì chúng ta phải biết cách bảo vệ mình.
Nâng cao cái nhận thức.
Đấy là chúng ta phải làm gì.
Ví dụ như là nếu mà chúng ta không bắt buộc phải ra ngoài thì hãy ở trong nhà.
Thế rồi đóng kín cửa, rồi có nhà có điều kiện để anh có thể mua.
Những cái máy mà gọi là lọc bụi.
Một mặt khác thì tôi nghĩ rằng là chúng ta.
Cũng phải chủ động.
Tham gia vào trong cái việc tức là giảm thiểu ô nhiễm.
Ví dụ như là chúng ta.
Đi ra đường, đi ra ngoài tham gia giao thông thì làm sao là.
Tăng cường cái xe công cộng, đúng không?
Xe buýt rồi chúng ta.
Đi bộ nhiều, đúng không?
Rồi ngay cả trong gia đình ở đây thì chúng ta.
Có thể giáo dục con cái.
Để xem các nguồn ô nhiễm từ đâu, đúng không?
Làm thế nào để mà chúng ta tham gia.
Vào trong cái việc công cuộc là giảm thiểu ô nhiễm như vậy.
Thế rồi chúng ta cũng phải góp phần vào trong cái tiếng nói là phát hiện các cái nguồn ô nhiễm.
Một lần nữa cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Hoàng Dương Tùng trong chương trình hôm nay.
Với mục đích nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy, thành phố Hà Nội đề xuất chi gần 10.000 tỷ đồng.
Thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách.
Ngay sau đây.
Từ ngày 3 tháng 12.
Nhiều chính sách mới về bảo hiểm y tế chính thức có hiệu lực thi hành, mang đến nhiều quyền lợi cho người tham gia thụ hưởng chính sách.
Đáng chú ý, Nghị định số 75 bãi bỏ quy định về tổng mức thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo quy định mới.
Nguyên tắc thanh toán bảo hiểm y tế căn cứ vào giá dịch vụ.
Gồm chi phí dịch vụ khám bệnh.
Chi phí dịch vụ ngày dường bệnh.
Và chi phí dịch vụ kỹ thuật.
Xét nghiệm đã sử.
Dụng cho người bệnh trong phạm vi được hưởng và mức hưởng.
Sau đó, cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế nhận được thanh toán theo số lượng thực tế sử dụng cho người bệnh và mức giá theo quy định hiện hành.
kỳ tuyển sinh lớp mười năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Nhiều địa phương đã chốt phương án tuyển sinh.
Đơn cử như tỉnh Hưng Yên, Quảng Nam.
kỳ thi tuyển sinh lớp mười trung học phổ thông công lập năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sẽ gồm 3 bài thi ngữ văn, toán và tiếng Anh.
Ngữ văn thi theo hình thức tự luận.
Toán và tiếng Anh thi theo hình thức trắc nghiệm.
Tại Hà Nội.
Thời điểm này.
Sở Giáo dục và Đào tạo mới chỉ công bố.
năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Sẽ tiếp tục thi tuyển để tuyển sinh vào lớp 10.
Nhưng chưa cho biết sẽ thi 3 hay 4 bài thi.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa trình đề án nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy cho giai đoạn từ nay đến năm 2045.
Với tổng kinh phí lên tới gần 10.000 tỷ đồng.
Đề án đặt ra ba lộ trình.
Để nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
gồm giai đoạn một từ nay đến năm hai nghìn hai mươi

và giai đoạn ba từ năm hai nghìn ba mươi một đến năm hai nghìn bốn mươi năm

giai đoạn ba là gần năm chín mươi tỷ đồng
Ba mươi một.

gồm giai đoạn một từ nay đến năm hai nghìn bốn mươi năm đến năm hai nghìn bốn mươi năm